Sáng nay, Quốc hội đã cho ý kiến vào những vấn đề còn có nhiều quan điểm khác nhau trong dự án luật cư trú sửa đổi.
Vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm là làm sao để quản lý cư trú trên môi trường số hiệu quả, hạn chế gây phiền hà cho người dân.
Theo ý kiến một số đại biểu, dự luật có nhiều điều khoản đặc biệt là đăng ký cư trú chưa đáp ứng được yêu cầu của Nghị quyết 52 cũng như chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Có nhiều giấy tờ như đăng ký thường trú, tạm trú vẫn phải thực hiện tại cơ quan đăng ký cư trú.
Điều này không đáp ứng yêu cầu đổi mới mà còn là mảnh đất cho nhũng nhiễu, phiền hà.
Việc lấy thông tin cập nhật dữ liệu qua phương thức duy nhất là thủ công cũng không mấy hiệu quả.
Công an đang tiến hành thu thập thông tin công dân để xây dựng cơ sở dữ liệu và tất cả quy trình này đều thực hiện thủ công bằng giấy.
Nhiều người lao động làm sai phải mất nhiều thời gian chỉnh sửa tốn kém.
Trong khi đó, nếu chúng ta ứng dụng như áp nCoV hay tờ khai y tế chạy song song cùng văn bản giấy.
Để người dân lựa chọn và tự.
Tự chịu trách nhiệm về thông tin cung cấp có phải sẽ ít tốn kém và vô cùng thuận lợi trong việc điều chỉnh hơn hay không?
Đại biểu này cũng cho rằng bỏ sổ hộ khẩu là cần thiết.
Nhưng thực tế có nhiều quan hệ nhân thân cần chứng minh qua sổ hộ khẩu.
Do đó nếu bỏ hẳn đi sẽ rất khó xác định.
Do đó, cơ quan soạn thảo cần cân nhắc để có hướng giải quyết phù hợp.
Nếu bỏ sổ hộ khẩu, ngoài giấy khai sinh chứng minh quan hệ nhân thân cha mẹ con.
Giấy đăng ký kết hôn chứng minh quan hệ vợ chồng.
Thì không còn loại giấy tờ nào có thể chứng minh quan hệ nhân thân giữa công dân với anh chị em ruột.
Ông bà, cô, cậu, dì, chú, ngoại trừ lý lịch đảng viên.
Trong trường hợp những công dân trên không phải là đảng viên thì họ có thể làm cách nào để chứng minh quan hệ nhân thân này?
Về vấn đề quản lý đăng ký tạm trú.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị cần giữ nguyên quy định hiện hành về thời hạn đăng ký là 2 năm.
Để phân biệt rạch ròi giữa thường trú và tạm trú.
Phải có thời gian đăng ký tạm trú tối đa là 2 năm.
Nhằm mục đích gì? Để phân biệt giữa tạm trú và tạm vắng.
Không thể chấp nhận được cái việc tạm trú mà anh ở hoài, ở giống như vĩnh viễn, như thường trú thì vậy thì đâu có phân biệt.
Cho nên tôi nghĩ rằng là có phân biệt thời gian là thời gian 2 năm khi anh ta đến tạm trú ở chỗ ở đó.
Sau 2 năm anh báo lại một lần nữa thì tôi cho rằng đây là nó rất là phù hợp.
Một số ý kiến đề nghị cần có quy định để quản lý những người không có nơi cư trú ổn định.
Bổ sung quy định để đăng ký, quản lý cư trú.
Đối với người dân di cư tự do để xác định trách nhiệm của chính quyền địa phương trong việc thực hiện chính sách.
Bảo đảm an sinh xã hội đối với các đối tượng này.